Công an huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng cùng anh Trần Đức Lễ đã hoàn thành các thủ tục.
Và tiến hành trao trả toàn bộ số tài sản bị mất cho hai du khách người Pháp tới Việt Nam du lịch.
Trước đó vào ngày 7 tháng 3, anh Trần Đức Lễ phát hiện một túi sách rơi giữa đường.
Sau khi kiểm tra và biết đây là tài sản của du khách người nước ngoài.
Anh Lễ đã liên hệ với công an xã Lộc Ngãi và công an huyện Bảo Lộc.
Bàn giao toàn bộ số tài sản nhặt được để xác minh và trả lại cho người đánh rơi.
Hai du khách người Pháp đã gửi lời cảm ơn chân thành tới cá nhân anh Trần Đức Lễ và công an huyện Bảo Lâm.
Đã kịp thời xác minh tìm được người đánh rơi để trao trả tài sản.
Được biết anh Lễ có gia cảnh khó khăn.
Toàn bộ chi tiêu trong gia đình đều dựa vào nguồn thu nhập từ công việc phụ hồ của anh.